Bộ Y tế Nga ngày 12 tháng 9 cho biết lô vaccine Sputnik 5 đầu tiên đã được chuyển từ thủ đô Moscow đến các chủ thể địa phương của Nga.
Đợt giao hàng đầu tiên này là đợt thử nghiệm.
Thông qua đợt này, các chuyên gia dự định xây dựng chuỗi cung cấp vaccine cho các chủ thể của Liên bang Nga.
Cũng như tổ chức tiêm vaccine cho những người dân thuộc nhóm nguy cơ cao.
Nga là nước đầu tiên trên thế giới đăng ký lưu hành vaccine phòng ngừa bệnh covid mười chín.
Hồi tháng 8 vừa qua, theo quỹ đầu tư trực tiếp của Nga, đến cuối năm 2021.
Hơn 1 tỷ người sẽ được tiêm chủng vaccine Sputnik V do Nga sản xuất.
Khoảng 30 nước đã bày tỏ quan tâm loại vaccine này của Nga.